Tối 31 tháng 5, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự đêm gala nghệ thuật Liên hoan thiếu nhi quốc tế VTV 2019, sắc màu văn hóa bốn phương do Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ vui mừng và nhiệt liệt chào quý vị khách mời và đoàn thiếu nhi đến từ 8 quốc gia đã đến dự khai mạc Liên hoan thiếu nhi quốc tế VTV 2019 tại Nam Hội An.
Vùng đất có lịch sử lâu đời, có nhiều di sản văn hóa nổi tiếng, nơi gặp gỡ giao thoa của nhiều nền văn hóa khác nhau.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá đây là điểm hẹn hàng năm nhằm kết nối tình bạn, tình đoàn kết giữa thiếu nhi Việt Nam và quốc tế.
Đồng thời cũng là cơ hội để quảng bá hình ảnh đất nước, con người, văn hóa Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước bày tỏ tin tưởng rằng Liên hoan thiếu nhi quốc tế VTV 2019, đặc biệt là chương trình đêm gala nghệ thuật Sắc màu văn hóa bốn phương.
Sẽ tăng cường và kết nối mạnh mẽ hơn nữa tình đoàn kết và giao lưu văn hóa giữa các nước tham gia.